Ngày 14 tháng 4 năm 2019, Hà Nội sẽ đăng cai giải chạy marathon quốc tế mùa đầu tiên với mục đích cổ vũ cho lối sống năng động và lành mạnh, cũng như giới thiệu những gì tinh túy nhất của thủ đô tới du khách bốn phương. Đó là thông tin mới được công bố sáng nay, ngày 14 tháng 6 tại Hà Nội. Giải chạy Marathon quốc tế Hà Nội 2019 không chỉ là giải chạy dành riêng cho các vận động viên chạy đường dài với cự ly 42 km mà còn có thêm các cự ly ngắn 10 km và 21 km. Chạy đều đi qua nhiều địa điểm đẹp và nổi tiếng của Hà Nội như khu phố cổ, nhà hát lớn hay Hồ Tây. Bên cạnh việc khuyến khích lối sống lành mạnh, các đơn vị tổ chức giải cũng hướng tới việc thu hút hàng ngàn.